Tuyến xe khách Thanh Hóa Hà Nội áp dụng công nghệ và dịch vụ Nhật Bản Mylink Wheeler mới ra mắt vào sáng nay tại Hà Nội.
Đây là tuyến xe khách chuẩn dịch vụ Nhật Bản lần đầu tiên có mặt tại Việt Nam.
Toàn bộ nội thất, máy móc, công nghệ, hệ điều hành tại tuyến xe khách này đều được tập đoàn Wheeler Nhật Bản chuyển giao đào tạo.
Các thiết bị hiện đại như tai nghe phát hiện buồn ngủ được sử dụng lần đầu tiên tại Việt Nam, giúp nhận biết trước những cơn buồn ngủ của lái xe để đánh thức.
Ngay lập tức dữ liệu được truyền về máy điều hành trung tâm để can thiệp kịp thời.
Cùng với đó là hệ thống máy kiểm soát tốc độ khi có sự cố cũng được báo cáo về máy chủ ở trung tâm điều hành.
Mục tiêu an toàn là mục tiêu số 1 của tập đoàn Mai Linh.
Thì nghiên cứu tập đoàn Wheeler là một tập đoàn an toàn nhất Nhật Bản.
Nên quyết định đi tìm một cái đối tác để làm sao Việt Nam có một cái sản phẩm an toàn nhất của người Việt Nam.
Toàn bộ nội thất của xe cũng được thiết kế theo tiêu chuẩn của Nhật Bản.
Hướng tới tiêu chí an toàn, mỗi chặng lái xe chạy không quá 2 tiếng một lần nhằm bảo đảm an toàn và mang đến sự an tâm cao nhất cho khách hàng.